quê xóm minh châu xã nam thành huyện yên thành tỉnh nghệ an
nguyễn đức hoàng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba em ruột của huy

Theo dõi, đến ngày 3 tháng 5, các cảnh sát hình sự đã bắt được nhóm đối tượng bao gồm Hoàng Văn Quang, sinh năm 1990, quê ở xóm Đội Trung, xã Trung Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Nguyễn Đức Huy, sinh năm 1989, quê xóm Minh Châu, xã Nam Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Nguyễn Đức Hoàng, sinh năm 1993, em ruột của Huy, và Ngô Thị Hồng, sinh năm 1994, quê ở xóm Tân Phong, xã Diễn Nguyên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bạn gái của Hoàng. Qua điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã bàn bạc với nhau đi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 21 tháng 4, Huy điều khiển xe mô tô mang nhãn hiệu Honda Way màu đen, gắn biển số giả 59L1 361.
Sau đó Huy chở Hoàng đi từ trung cư Topa Home 2, phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức, quanh tuyến đường để tìm tài sản của người dân lấy trộm.
Khi cả hai đến trước cửa nhà số 23 phường Hàng Trê, phường Long Thạnh Mỹ thì thấy xe mô tô mang nhãn hiệu Yamaha Xcenter biển số 64D1 54719 của shipper Huỳnh Văn Sơn.
Trên xe có giỏ hàng để ở phía trước.
Xe có cắm sẵn chìa khóa nên Huy đứng làm nhiệm vụ cảnh giới để Hoàng tiếp cận lấy trộm xe cùng giỏ hàng.
Có 81 gói hàng tẩu thoát về hướng tỉnh Bình Dương.
Trên đường đi, Hoàng liên hệ với một số thanh niên chưa rõ lai lịch để thỏa thuận mua bán xe mô tô vừa lấy trộm được.
Hai bên hẹn nhau tại khu vực siêu thị Bixi, quốc lộ 1K, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương để giao dịch và bán được chiếc xe với giá 6 triệu đồng.
Mỗi tên chia đều 3 triệu đồng bỏ túi tiêu xài cá nhân.
Còn đối với số hàng hóa đã chiếm đoạt được của anh shipper hay tên khai đã vứt bỏ một ít tại khu Đại học Quốc gia tp hcm.
Còn một số gói hàng thì Hoàng đem về căn hộ trung cư Toba Home 2 cùng với Ngô Thị Hồng để sử dụng.
Nhận định đây là nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp, các điều tra viên đã tiếp cận, đấu tranh mở rộng thì các đối tượng khai nhận.
Trước đó vào khoảng lúc 10 giờ ngày 24 tháng 4, Hoàng Văn Quang đi từ phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đến khu vực bến xe Lâm Hồng, phường An Bình, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương để mua một cây đoàn có hình chữ T.
Dùng để bẻ khóa trộm xe máy rồi đi đến khu vực trung cư Tô Bao Hôm 2, phường Tân Phú, tp Thủ Đức tìm tài sản để lấy trộm.
Khi Quang đến sân để ô tô trước block A2, trung cư Toba Home 2, thấy xe mô tô mang nhãn hiệu Honda Way.
Biển số 36M5 09492 của anh Lê Văn Bảo, sinh năm 1994, quê ở tỉnh Thanh Hóa nên đã lấy trộm.
Thì bị anh Bảo phát hiện.
Chi hô cùng với anh Vũ Ngọc Trường, sinh năm 2007, đang ở gần đó đuổi theo và bắt giữ được Quang.
Cùng với tăng vật giao cho công an phường Tân Phú để xử lý.
Tại cơ quan công an, Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội như trên.
Ngoài ra, Quang còn khai nhận của Nguyễn Đức Huy đã thực hiện hành vi lấy trộm chiếc xe mô tô mang hiệu Honda Way.
Biển số 72C2 01255 của anh Đỗ Đình Minh, sinh năm 1995, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
vào ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Tại trước trung cư Tô Bao Hôm 2. Chiếc xe này chúng bán cho một người đàn ông tên Hùng được 2 triệu đồng.
Một cán bộ điều tra cho biết, nhóm đối tượng này rất cứng đầu.
Nhóm đối tượng luôn tìm cách quanh co chối tội.
Sau nhiều lần đấu tranh thì Nguyễn Đức Hoàng mới khai nhận.
Cùng anh ruột của mình là Nguyễn Đức Huy đã thực hiện hành vi lấy trộm tài sản của anh Huỳnh Văn Sơn vào ngày 21 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đã khám xét khẩn cấp chỗ.
Ở đối với Nguyễn Đức Hoàng tại căn hộ A3.
1003 trung cư Tô Bao Hôm 2, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động trộm cắp tài sản.
và một ít ma túy đá cùng với công cụ sử dụng ma túy.
Ngô Thị Hồng đã giao nộp lại cho cơ quan công an một số đồ vật mà Nguyễn Đức Hoàng.
đã lấy trộm của anh shipper bao gồm một bình cà phê, một chai sữa tắm với trọng lượng 350 g và 320 g.
Hiện vụ án đang được đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, câu chuyện của nam shipper Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi.
Quê ở Vĩnh Long bị mất chiếc xe và hơn 80 đơn hàng sau khi được lan tỏa đã nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Được biết, anh Hoàng có hoàn cảnh khá khó khăn.
Chiếc xe máy bị trộm lấy mất là tài sản duy nhất của nam shipper mua cách đây 4 năm.
Ngoài ra, anh Sơn phải đền bù cho công ty giá trị 80 đơn hàng bị mất, tổng số tiền là 11 triệu 936 nghìn đồng.
Tâm sự với báo chí, shipper Huỳnh Văn Sơn nói, khi mọi chuyện xảy ra.
Anh dự định rằng sẽ không về quê trong kỳ nghỉ lễ này.
Anh shipper bị mất trộm xe cũng không dám kể với con và ba mẹ mà chỉ tâm sự cùng với bà xã.
Hai vợ chồng anh Sơn từ quê lên thành phố để kiếm ăn làm việc.
Mỗi tháng thu nhập ngót nghét được hơn 10 triệu đồng.
Anh gửi về quê lo cho con cái học hành, nuôi bố mẹ già, phân để trang trải cuộc sống trên thành thị.
Nhớ lại tình cảnh lúc ấy, anh Sơn kể lại, sau khi bị trộm, không những mất xe.
Anh còn phải đền hơn 11 triệu đồng cho công ty để bù lại số hàng hóa bị thiệt.
Hại. Tôi có đi vay mượn của bạn bè nhưng không giải quyết được nhiều. Nhờ.
Có sự giúp đỡ của cô Trúc Phương và các nhà hảo tâm mà tôi đã vượt qua khó khăn trong lúc ấy.
Tôi nhận 80 triệu đồng, trong đó tôi dành 11 triệu 936 nghìn đồng để bù hàng hóa cho công ty.
Phần còn lại tôi đi mua xe.
Anh nhớ lại, lúc đó tôi tính không về nhà vì hoàn cảnh như vậy.
Tôi không muốn gây thêm những nỗi phiền lòng cho ba mẹ.
Tôi chỉ nói với vợ, chúng tôi buồn.

Nhưng thật mừng và thật biết ơn khi tôi nhận được sự giúp đỡ để có thể kịp về quê ăn lễ.
Trúc Phương, cô gái được gọi với cái tên thân thương, cô tiên của người nghèo.
Nói lý do cô lựa chọn giúp đỡ anh Sơn bởi cô cảm nhận được anh Sơn là một người con hiếu thảo.
Biết nghĩ đến cảm nhận của người khác.
Khi giúp anh Sơn, tôi cảm thấy hồi hộp và nôn nao hơn bình thường.
Bởi tôi chú trọng việc giúp đỡ người lớn tuổi và những hoàn cảnh khuyết tật.
Nhưng tôi nghe anh Sơn bảo anh đã phải nói dối ba mẹ để không về đợt lễ này và giấu cả con mình.
Thì tôi quyết định sẽ giúp đỡ vì có lẽ không dễ dàng tìm một người biết nghĩ cảm xúc.
Và suy nghĩ cho người khác trong cuộc sống hiện tại.
Sau khi nhận được tiền để hỗ trợ, giải quyết mọi chuyện.
Anh Sơn từ chối không nhận thêm quyên góp của những nhà hảo tâm.
Tôi thấy như vậy là đã đủ rồi vì còn nhiều người khó khăn hơn tôi nữa.
Tôi nghĩ mọi chuyện đã qua thì cho qua.
Về phần mình thì tôi vẫn luôn cố gắng làm việc và giúp đỡ những người xung quanh trong khả năng có thể.
Trúc Phương kể cho anh Sơn đã khoe với cô rằng khi về quê.
Anh chia sẻ chút gạo, mì gói với những người gần nhà.
Có hoàn cảnh khó khăn, không còn khả năng lao động.
Tôi có ghé thăm nhà của anh, đoạn đường về nhà nhỏ không có một chút ánh sáng.
Tôi nhận ra cuộc sống của anh còn cơ cực lắm.
Nhưng khi nhận thêm quyên góp từ đợt sau, anh đã từ chối không lấy.
Tôi cảm thấy rất xúc động, yêu mến anh nhiều hơn nữa.
Hoàn cảnh của anh khó khăn là vậy, nhưng anh đã đủ.